Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Tường.
Trú tại đường Nhạc Sơn, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai với tội danh hủy hoại tài sản.
Vào sáng ngày 17 tháng 8 năm 2019, tại nhà của anh Hà Minh Hảo ở tổ 25A phường Phố Mới, thành phố Lào Cai đã xảy ra một vụ nổ lớn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã tập trung giả soát các đối tượng nghi vấn, trong đó nổi lên là Nguyễn Văn Tường.
Tiến hành triệu tập đối tượng đến trụ sở làm việc, trước những chứng cứ không thể chối cãi, Tường khai nhận sau khi biết bạn thân của mình.
Bị một số anh em của Hà Minh Hảo đánh tại biên giới Trung Quốc, Tương bức xúc nên đã tìm cách trả thù anh Hảo.
Tường học cách chế tạo quả nổ trên mạng, sau đó sang Trung Quốc mua 50 gam thuốc pháo, 20 cm dây cháy chậm cùng với một quả pháo nhỏ.
Sau đó mang về Lào Cai chế tạo thành một quả nổ.
Đến hơn 1 giờ sáng ngày 17 tháng 8, Tường mượn xe máy, ngụy trang và mang quả nổ đến nhà anh Hảo để thực hiện vụ nổ.
Xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới là vi phạm pháp luật, cũng như những người xuất nhập cảnh trái phép sẽ gặp phải nhiều rủi ro khi làm việc trái phép ở nước bạn mà không được bảo hộ.
Dù đã được cơ quan chức năng cảnh báo về những hệ quả của việc xuất nhập cảnh trái phép, nhưng nhiều người dân vẫn cả tin, bị các đối tượng xấu lôi kéo.
Đưa dẫn xuất cảnh trái phép.
Tại Lạng Sơn, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Ngày 13 tháng 8 năm 2019, tại khu vực đường mòn biên giới thuộc thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tổ công tác của Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát 12A 03470 chở ba công dân chuẩn bị xuất cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, những người này cho biết đã nộp cho Nguyễn Xuân Nam, sinh năm 1988, chú huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc số tiền từ 1 đến 3 triệu đồng để được Nam giúp vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
tại cơ quan công an những người này cho biết đã nộp cho nguyễn xuân nam sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám chú huyện lập thạch tỉnh vĩnh phúc số tiền từ một ba triệu đồng để được nam giúp vượt biên trái phép sang trung quốc làm thuê
Tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, tổ chức đưa dẫn 7 công dân chuẩn bị xuất cảnh sang biên giới qua đường mòn 05 thuộc thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Hằng thu kinh phí tổ chức đưa dẫn xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc số tiền 3 đến 5 triệu đồng một người. Ai chưa có tiền sẽ trừ vào lương khi đi làm tại Trung Quốc.
Em thấy công việc ở bên ấy nó cũng nhẹ nhàng mà lương cũng được ạ. Cho nên là em cũng về rủ bạn bè với anh em sang đi làm để người ta kiếm thêm thu nhập ấy. Thì em.
Em cũng chưa hiểu biết nhiều về pháp luật cho nên là em cũng không biết là mình phải làm giấy tờ gì. Rồi bọn em đi theo đường mòn thì người ta dẫn em đi thôi.
Bọn em chèng là trước thì chị đi làm ở bên kia đấy. Thế là nghe bảo công việc cũng ổn định nên bọn em đi làm, đi theo chị làm thôi.
Theo số liệu thống kê của Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn, từ đầu năm 2019 đến nay.
Đơn vị đã phối hợp lực lượng biên phòng tại các cửa khẩu tiếp nhận 75 lượt với gần 600 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động bất hợp pháp.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ trao trả.
Để hạn chế những cái rủi ro cho công dân Việt Nam và cũng là để có căn cứ và cơ sở để bảo vệ quyền và lợi ích của công dân Việt Nam khi xuất cảnh sang Trung Quốc lao động.
Thì khuyến cáo là người dân khi đi là phải làm các đến cái cơ quan xuất nhập cảnh để được tư vấn, hướng dẫn và làm các cái thủ tục xuất cảnh hợp pháp.
Thực tế cho thấy, hầu hết số lao động chui sang Trung Quốc làm ăn đều có tình cảnh chung là gia đình khó khăn, trình độ văn hóa thấp.
Thiếu hiểu biết, chưa nhận thức được nguy cơ tiềm ẩn khi đi lao động phía bên kia biên giới.
Để nâng cao nhận thức trong nhân dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chủ động phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương tăng cường tuyên truyền các quy định của pháp luật về công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Cảnh báo những rủi ro nhằm phòng ngừa hạn chế tình trạng công dân xuất cảnh trái phép trên địa bàn.
Con gái không chịu ăn, người cha dùng cây gỗ, thậm chí là dùng khúc sắt đánh khiến bé gái bị nhiều thương tích trên người.
Vụ việc xảy ra tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang đã quyết định tạm giữ hình sự.
Củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án cha ruột bạo hành con.
Người bị tạm giữ là Nguyễn Văn Bình, 41 tuổi, ngụ xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nạn nhân là cháu Nguyễn Thị Thu Cúc, 6 tuổi, con ruột của Bình.
Khoảng 19 h ngày 17 tháng 8, do cháu Cúc không chịu ăn cơm nên Bình la mắng.
Dùng cây gỗ đánh vào mông và chân khiến bé kêu khóc.
Chưa dừng lại, Bình tiếp tục dùng khúc cây sắt dài đánh vào đầu của cháu bé.
Hàng xóm phát hiện đối tượng ngược đãi con nên đã báo công an.
Lực lượng công an đã có mặt xác minh, tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Bình.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Châu Thành A phối hợp cùng hội phụ nữ huyện.
Đã đưa cháu Cúc đi kiểm tra sức khỏe.
Kết quả cho thấy ngoài vết thương trên đỉnh đầu.
Thì hai tay và chân của cháu Cúc còn chi chít vết bầm cả mới lẫn cũ.
Liên quan đến vụ việc Nguyễn Thanh Trung, chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Gửi đơn tố cáo một người phụ nữ cùng với hai đối tượng khác đã xâm hại tình dục con gái 6 tuổi của mình. Sau một.
Thời gian khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An khẳng định.
Những tố cáo của Nguyễn Thanh Trung, bố cháu bé, là không có cơ sở.
Và đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã tiến hành lấy lời khai của những người liên quan.
Trưng cầu giám định pháp y đối với cháu bé, giám định kỹ thuật đoạn băng ghi âm mà anh Trung cung cấp.
Tổng hợp dữ liệu camera ở khách sạn tại thời điểm mà Trung cho rằng.
Con mình bị xâm hại.
Tuy nhiên, kết quả giám định pháp y cho thấy cháu bé không có dấu hiệu bị xâm hại.
Các chứng cứ thu thập được để thể hiện sự việc anh Nguyễn Thanh Trung tố cáo là không có thật. Chúng tôi đã giám định, trích xuất giám định cái băng ghi âm do anh Trung cài lại phòng 209 vì nghi ngờ có người khác vào, thì xác định rằng từ khi anh Trung ra cho đến khi anh Trung về nhận lại cái điện thoại đó thì trong phòng chỉ có tiếng nói của chị An, của cháu Băng Thi rất là vui vẻ. Đặc biệt chúng tôi đã trích.
Chúng tôi xác định rằng không có cái người nào từ 21 giờ trở về sau có vào cái phòng này để chứng minh rằng cái việc là có một người đã vào và ra. Theo kết luận của cơ quan điều tra, không có tội phạm xâm hại tình dục trẻ em xảy ra.
Bố của cháu bé là Nguyễn Thanh Trung đã thừa nhận với công an toàn bộ sự việc là do mình dựng lên.